Thưa quý vị, hôm nay đã là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão.
Theo báo cáo mới nhất của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong 7 ngày nghỉ Tết.
Toàn quốc xảy ra 152 vụ tai nạn giao thông, làm tử vong 89 người và bị thương 111 người.
Đường bộ đã xảy ra 147 vụ tai nạn giao thông, làm tử vong 85 người, bị thương 109 người.
Đường sắt xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông, làm tử vong 4 người, bị thương một người.
Đường thủy xảy ra một vụ tai nạn giao thông tại An Giang làm bị thương một người.
Đa phần các vụ tai nạn giao thông đều xuất phát từ lỗi của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Như đi không đúng chiều đường, phần đường, làn đường quy định, không chú ý quan sát.
Chuyển hướng không đúng quy định, không chấp hành quy định nhường đường tại nơi giao nhau.
Điểm đáng chú ý, nguyên nhân tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia.
Xảy ra đã giảm sâu so với cùng kỳ Tết Nguyên đán năm 2022 và năm hai nghìn.